Nhiệt độ xuống thấp tại khu vực Ô Quý Hồ, huyện Sapa, tỉnh Lào Cai đã tạo lớp băng trên mặt đường quốc lộ 4G, gây ách tắc giao thông tại khu vực này.
Cơ quan chức năng cũng khuyến cáo người tham gia giao thông cần đề phòng khi lưu thông qua khu vực này vì dễ dẫn đến tai nạn giao thông.
Để đảm bảo an toàn, lực lượng chức năng huyện Sapa đã phân luồng giao thông và tạm dừng ô tô lưu thông trên đoạn đường này.
Tuy băng giá đóng trên đoạn đường quốc lộ 4D đã tan chảy một phần, các phương tiện lưu thông trên đoạn đường có thể di chuyển, tuy nhiên vẫn rất nhiều khó khăn.
Dự báo với diễn biến thời tiết như hiện nay, một vài ngày tới, hiện tượng đóng băng trên mặt đường đoạn quốc lộ 4D qua trạm Tôn, Ô Quý Hồ, Sapa vẫn có thể tái diễn.
Lực lượng cảnh sát giao thông huyện Sapa khuyến cáo các tài xế điều khiển phương tiện giao thông trên tuyến quốc lộ 4D cần lưu ý.
Theo dõi diễn biến thời tiết qua các phương tiện thông tin đại chúng để tìm hướng di chuyển thích hợp.